Xoài đã tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng, chỉnh trang đô thị với mục tiêu nâng cao chất lượng của đô thị loại 3 và hoàn thiện các tiêu chí của thành phố trực thuộc tỉnh.
Từ nguồn vốn của trung ương, của tỉnh và thị xã đã đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng để xây dựng hạ tầng đô thị, đặc biệt là mở rộng và nâng cấp các tuyến đường giao thông chính, xây dựng các phường đạt chuẩn đô thị theo hướng hiện đại.
Phường Tân Xuân là một ví dụ.
Phường Tân Xuân được xây dựng thành phường thông minh dựa trên ba trụ cột. Thứ nhất là về cơ sở dữ liệu tập trung, thứ hai là an ninh, camera an ninh thông minh và an ninh thông minh, tức là thực hiện các phần mềm phục vụ cho công an.
Và cái thứ tư đó là cái chính quyền điện tử. Cái thứ ba là chính quyền điện tử, tức là chúng tôi thực hiện dịch vụ công mức độ 3, mức độ 4 và xây dựng cái chính quyền không giấy. Đến nay thì có thể nói là phường Tân Xuân đã cơ bản thực hiện xong rồi.
Cùng với phát triển cơ sở hạ tầng, chỉnh trang đô thị và nâng cao thu nhập người dân, thị xã Đồng Xoài luôn chú trọng đến công tác xây dựng Đảng.
Từ 24 tổ chức cơ sở đảng với 621 đảng viên ban đầu, đến nay Đảng bộ thành phố Đồng Xoài đã có 57 tổ chức cơ sở đảng với khoảng 3.300 đảng viên.
Tám năm liên tiếp được công nhận là đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Sau 44 năm giải phóng, 19 năm thành lập, xây dựng và phát triển, Đồng Xoài từ một thị xã xuất phát.
Điểm thấp đã trở thành một thành phố trẻ, chuyển mình toàn diện, sâu sắc trên mọi lĩnh vực, hướng tới một thành phố thông minh hiện đại.
Tôi và những người dân Đồng Xoài rất là vui, đặc biệt là tôi thì là người dân của xã Tiến Thành.
Nay thì nên thành lập phường như vậy là tôi có cái vui nó nhân đôi, tức là vừa là công dân của phường mà nó lại vừa công dân của thành phố.
Cho nên là mình từ hôm nay thì mấy năm nay gần đây là thị xã Đồng Xoài đầu tư rất là nhiều các cái công trình hạ tầng.
Cho nên là chúng tôi trước mắt là chúng tôi thấy là mình là người.
Công dân thành phố mình hưởng lợi được rất nhiều các cái công trình công cộng.
Tuy nhiên, được nâng cấp từ thị xã lên thành phố mới chỉ là kết quả bước đầu.
Để có một thành phố Đồng Xoài văn minh, hiện đại trong tương lai gần thì còn nhiều việc phải làm.
Mục tiêu sắp tới thì khi đã là thành phố, Đồng Xoài sẽ tập trung vào 5 cái lĩnh vực.
Thứ nhất đó là chúng tôi cũng sẽ phối hợp chặt chẽ với các sở ngành liên quan để đẩy mạnh và tăng cường cái thu.
Đầu tư trên các lĩnh vực.
Bên cạnh đó thì để làm được việc này thì chúng tôi thực hiện cải cách thủ tục hành chính một cách triệt để.
Chúng tôi thực hiện thủ tục hành chính mức độ 3.
Rồi thực hiện trung tâm tiếp nhận và trả kết quả của thị xã điều chỉnh một cách cơ bản.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng nuôi dưỡng và tăng nguồn thu một cách bền vững.
Chúng tôi cũng ý thức được rằng nguồn thu từ đất.
Thì nó là cũng có một cái giới hạn, đến một lúc nào đó nó cũng sẽ hết.
Cho nên là phải phát triển các loại hình dịch vụ để nguồn thu này nó thường xuyên và nó mới bền vững.
Tập trung đầu tư về cái hạ tầng giao thông và chỉnh trang đô thị.
Thì đây cũng là một cái điểm mà Bộ Xây dựng cũng khuyến cáo tỉnh cũng như địa phương phải tập trung đầu tư trong thời gian tới.
Việc Đồng Xoài được công nhận là thành phố trực thuộc tỉnh Bình Phước.
Thật sự là động lực thúc đẩy Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Tiếp tục thực hiện tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra trong nghị quyết đại hội đầu nhiệm kỳ.